Là khoang trước thuyền có bánh lái mũi, một trong những bộ phận quan trọng để điều chỉnh cho con thuyền không bị đẩy ngược lại khi đi ngược gió hoặc ngang gió.
Buồm trước của thuyền có thể đổi hướng khi chạy ngược gió.
Thuyền ba vách truyền thống không sử dụng đinh để đóng.
Các tấm nẹp giữ ván thuyền được liên kết lại với nhau bằng những lỗ khoan, dùng dây để làm mối buộc.
Trải qua hàng trăm năm thăng trầm cùng lịch sử.
Thuyền ba vách vẫn gắn bó với bao lớp người ở đảo Hà Nam.
Xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Nơi này còn có tên gọi là vùng đất Tiên Công.
Vùng đất của 17 vị tiên công từ kinh thành xưa xuôi thuyền đến vùng cửa sông Bạch Đằng.
Quai đê lấn biển, gây dựng làng xã, trong đó có làng nghề đóng tàu thuyền truyền thống Hà Nam.
Thì có ba cái dòng họ mà tham gia nhiều vào cái đóng thuyền ở đây.
Đó là dòng họ Nguyễn.
Dòng họ Lê này, dòng họ Vũ, là có ba cái dòng họ của ba cái vị tiên công ấy là xác minh cho con thuyền này.
Thì hiện nay là trong cái đền ấy thì còn có cả cái bia.
Còn có cả những cái sắc phong của những cái triều vua và các quan lại ở trước.
Là phong cho những cái đội thuyền ở đây là có cái kỹ thuật đóng thuyền ba mảnh đấy.
Tinh nghẻ, tinh xảo.
Thì đấy cũng là một cái nó có cái truyền thống từ lâu đời.
Động cơ quạt nước xuất hiện ồ ạt.
Trong mấy thập kỷ gần đây đã dần thay cho sức gió căng buồm.
Vịnh Hạ Long từng bình yên với hình ảnh những cánh buồm nâu đỏ giờ không còn nữa.
Điều này dẫn đến việc các xưởng thuyền ở đây cũng dần từ bỏ làm thuyền buồm.
Cho đến nay, số nghệ nhân giữ được bí quyết các ngón nghề đóng thuyền cánh rơi ba vách.
Chỉ còn lác đác đếm trên đầu ngón tay.
Số thủy thủ lớn tuổi biết lèo lái loại thuyền buồm có thể đi trong chiều ngược gió cũng còn lại không nhiều.
Nguy cơ thất truyền nghề đóng tàu thuyền cánh rơi ba vách cổ trở nên nghiêm trọng.
Nghề của chúng tôi cũng đã có những lúc bị mai một.
Vì là tôm cá mất mùa này, rồi là máy ra nhiều, các cái thuyền buồm không làm được nữa.
Buộc phải chuyển đổi cơ cấu từ thuyền buồm sang cơ giới hóa.
Thì lúc đó những người thợ của chúng tôi bị không có người đạo.

cũng rất là nao núng
Tôi hoặc bản thân tôi hay những người đang theo nghề có tính chất truyền thống.
Thì không bỏ được nghề.
Tôi rất yêu cái loại thuyền gỗ ba vát này.
Bởi vì đến bây giờ ở Vịnh Hạ Long ấy, trước đó đấy thì cái thuyền ba vát cánh tiên nó đẹp vô cùng.
Nhìn hình ảnh nó đẹp lắm.
Các nhà nhiếp ảnh chụp mê hồn lắm.
Nhưng bây giờ tôi thấy biến mất thì lòng tôi nó rất buồn.
Thì bây giờ quê tôi vẫn còn giữ lại.
Cái truyền thống đóng tàu, đóng thuyền, vỏ gỗ.
Mặc dù bây giờ công cụ công nghệ cao nhưng mà các nghệ nhân vẫn còn tồn tại.
Vẫn đóng những con thuyền vượt biển rất đẹp.
May thay, vẫn còn một vài người thuộc thế hệ trước ở làng nghề đóng thuyền truyền thống trên đảo Hà Nam.
Còn giữ được bí quyết đóng con thuyền ba vách cánh rơi cổ.
Đây là công việc thường ngày.
Của nghệ nhân Lê Đức Chắn.
Ở làng nghề này, chỉ còn những người lớn tuổi như ông Chắn là vẫn nắm giữ được những kỹ thuật đóng con thuyền truyền thống.
Ông Chắn đang dồn công sức và thời gian của mình vào việc khôi phục và đóng các mô hình thuyền ba vách cánh rơi.
Lo lắng về sau, con cháu quên mất truyền thống và một thời hào hùng của cha ông.
Ông Chắn còn cẩn thận ghi chép lại đầy đủ các thông số kỹ thuật trên bản vẽ.
Để bất cứ người thợ thuyền nào nhìn vào cũng có thể.
Đóng lại được.
Những chiếc thuyền ông đã đóng có thể sẽ hỏng trong vài chục năm nữa.
Ông cũng có thể sẽ không còn đủ mạnh khỏe để tiếp tục công việc.
Nhưng những bản vẽ này sẽ là thứ còn lại quý giá mà ông cố công lưu giữ lại cho con cháu.
Chúng tôi càng phải có những cái để mà biết được là những các cái con thuyền buồm này có thể.
Bị mai một đi và sẽ bị thất truyền.
Cho nên là tự bản thân tôi đã giáo dục con cái để mà nhận biết được.
Và chính bản thân tôi cũng đã có những cái bản thiết kế rồi đóng các cái thuyền mô hình này.
Nó nằm trong tỷ lệ phóng của các cái bản thiết kế để truyền lại cho các con cháu mai sau.
Có thể nhìn vào các cái bản thiết kế này có thể tái tạo được.
Những chiếc thuyền đã từng hiên ngang trước sóng gió quân địch, giờ nằm bình yên bên bến sông quê.
Thuyền buồm dường như là một điều gì đó rất xa xôi đối với người trẻ.
Chỉ những người cùng thời với ông là còn biết giương buồm ra khơi như thế.

Những lúc nhàn rỗi, ông lại ra bến sông.
Nơi con thuyền ba vách cánh rơi mới hoàn thành cách đây ít lâu, đang neo một mình.
nơi con thuyền ba vách cánh rơi mới hoàn thành cách đây ít lâu đang đeo một mình
lạc lõng giữa những chiếc thuyền sắt to lớn
Ra sông, tận hưởng cảm giác hạnh phúc và tự do. Khi nước.
Sông cạn, ông và bạn chỉ lặng lẽ ngồi nhìn cánh buồm đỏ đang.
Đợi gió lên, nhắc lại đôi ba câu chuyện khi xưa. Thế ông đi ông có.

Bằng cách nào?
Nguyện vọng của lãnh đạo địa phương cũng như nhân dân Quảng Yên.
Là làm sao để mở rộng mô hình thuyền buồm cánh rơi truyền thống.
Như một biểu trưng tàu thuyền truyền thống Việt Nam ra các vùng du lịch sông nước khác của cả nước.

Nam ấy thì nó có ý nghĩa rất lớn trong cái việc phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là cái kinh tế.

Nghề làm thuyền cũng lắm thăng trầm, nhưng may mắn khi vẫn có những người thợ.
Còn nặng lòng với nghề, vẫn cố công giữ gìn.
Với những hy vọng và cả những nỗ lực của nhân dân và chính.
Một ngày không xa, những con thuyền ba vách buồm cánh rơi thủa nào sẽ lại hồi sinh.
Và làm đẹp làm giàu cho quê hương Quảng Ninh.